Một trong những công tác bảo vệ, chăm lo quyền lợi cho người lao động mà hiện nay Liên đoàn Lao động các tỉnh đang đẩy mạnh thực hiện.
Chính là công đoàn cơ sở phải đàm phán, thương lượng, ký kết được thỏa ước lao động tập thể với những điều khoản nhằm đem lại lợi ích tốt nhất cho người lao động.
Đây cũng là một trong những nội dung quan trọng sẽ được các đại biểu thảo luận tại Đại hội Công đoàn lần thứ 12 năm 2018 đến 2020.
Diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Giang.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang hiện có 6 khu công nghiệp và 30 cụm công nghiệp với khoảng hơn 4.000 doanh nghiệp công ty đang hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thu hút lực lượng lao động đông đảo tại địa phương và một số tỉnh khác đến làm việc.
Vì vậy, việc bảo đảm đầy đủ lợi ích cho người lao động là điều hết sức cần thiết.
Tôi cảm nhận thấy được cái sự quan tâm từ phía ban lãnh đạo cấp trên.
Dành cho công đoàn cơ sở chúng tôi là được nhiều hơn.
Điển hình là những năm gần đây thì cũng tạo nhiều sân chơi cho chúng tôi.
Được giao lưu với các khối doanh nghiệp là sân chơi để cho chúng tôi có thể là vui chơi và học hỏi.
Với lực lượng lao động đông đảo, việc xảy ra tranh chấp mâu thuẫn là điều khó tránh khỏi.
Về lâu dài sẽ làm ảnh hưởng đến lợi ích của cả doanh nghiệp và người lao động.
Trách nhiệm của công đoàn cơ sở chính là làm sao xây dựng được quan hệ lao động hài hòa.
Tiến bộ, tránh những xung đột.
Trên cơ sở đàm phán ký kết, thực hiện các thỏa ước lao động tập thể.
Chúng tôi cũng đã trực tiếp làm việc với ban chấp hành công đoàn các doanh nghiệp.
Và đại diện ban giám đốc sử dụng người lao động.
Cũng phân tích và giải thích trên cơ sở là luật.
Và cũng hai là cũng đề nghị họ quan tâm những điều khoản có lợi hơn cho người lao động.
Để công nhân gắn bó hơn đối với doanh nghiệp của mình.
Thực hiện tốt cái chức năng nhiệm vụ của công nhân lao động.
Là đem lại cái doanh thu như lợi ích cho doanh nghiệp mình nhiều hơn.
Qua đó người sử dụng lao động sẽ có những quan tâm trở lại.
Đối với người lao động, công nhân lao động, đoàn viên công đoàn.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các công đoàn cơ sở trong các doanh nghiệp.
Cũng như công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Thì thảo luận tương đối kỹ để xây dựng một cái bản thỏa ước sao nó đầy đủ nhất.
Và có nhiều cái điều khoản có lợi hơn so với quy định của luật lao động.
Đồng thời cũng phải gặp gỡ giới chủ, người sử dụng lao động.
Để tiến hành đàm phán.
Đương nhiên là trong cuộc đàm phán ấy thì phải bảo vệ được cái quan điểm của công đoàn.
Phải bảo vệ người lao động nhưng đồng thời này cũng phải đồng hành cùng doanh nghiệp.
Vì hai bên nó phải có lợi thì mới gặp nhau được.
Chúng tôi tập trung vào thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
Chế độ tiền lương, chế độ tiền thưởng, tiền chuyên cần, tiền ăn ca.
Chế độ ốm đau, chế độ thai sản và nhiều các cái chế độ khác.
Tuy nhiên hiện nay mới chỉ có khoảng 40.
Các bản thỏa ước lao động tập thể trong các loại hình doanh nghiệp.
Có những điều khoản thỏa thuận có lợi cho người lao động.
Khoảng 50% các bản thỏa ước ít có lợi cho người lao động.
Vì vậy, để xây dựng bản thỏa ước có chất lượng.
Cần phải có sự tham gia của nhiều bên liên quan.
Để làm sao vừa bảo đảm được lợi ích cho người lao động.
Nhưng cũng phải tạo điều kiện để doanh nghiệp phát triển.